Tối qua 28 tháng 8 tại Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ tuyên dương 100 thủ khoa xuất sắc các trường đại học.
Học viện trên địa bàn thành phố năm hai nghìn hai mươi.
Đây là năm thứ 14 liên tiếp thành phố Hà Nội tổ chức sự kiện quan trọng này.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã đến dự buổi lễ.
Thủ khoa xuất sắc được tuyên dương năm nay là những sinh viên tốt nghiệp các trường đại học.
Học viện với thành tích ấn tượng về học tập, rèn luyện và công tác xã hội.
Trong số đó có nhiều bạn là đảng viên, nhiều bạn là sinh viên nghèo.
Có nhiều bạn đạt điểm trung bình toàn khóa trên 9 điểm.
Đặc biệt, có những bạn vừa là thủ khoa đầu vào, vừa là thủ khoa tốt nghiệp.
Thành tích của mỗi thủ khoa đạt được hôm nay là những bước đầu tiên trên đường lập thân.
Lập nghiệp trong chặng đường dài phía trước.
Được tham gia buổi vinh danh ngày hôm nay trước hết em thấy rất là tự hào.
Rất là cảm động về cái.
Tình cảm mà thành phố Hà Nội đã dành cho những thủ khoa xuất sắc của thành phố Hà Nội.
Em nghĩ là thủ khoa xuất sắc này chỉ là điểm khởi đầu.
Trước mắt là còn cả một cái quãng đường dài để mình tiếp tục học tập, rèn luyện, phấn đấu.
Sinh viên nói chung và thủ khoa nói riêng là những người được tiếp cận.
Đối với những kiến thức chuyên sâu cũng như là những kiến thức hiện đại.
Do đó bản thân em cũng như là với các bạn khác.
Thì em nghĩ đó là những người.
Cần đi tiên phong trong các lĩnh vực của cuộc.
Sống của xã hội để góp phần đưa đất nước và xã hội phát triển hơn.
Những năm qua, thành phố Hà Nội đã ban hành nhiều chủ trương.
Chính sách quan trọng, kịp thời trong việc khuyến khích, bồi dưỡng.
Và thu hút những nguồn nhân lực chất lượng cao.
Trong đó quy chế tuyên dương thủ khoa xuất sắc của các trường đại học.
Học viện trên địa bàn thành phố Hà Nội là một trong những cơ chế điển hình.
Trong việc thu hút nhân tài về phục vụ, cống hiến cho thủ đô.
Chủ trương chung của thành phố đã có nghị quyết của Hội đồng nhân dân thành phố.
Và có quyết định của Ủy ban nhân dân thành phố về cơ chế tuyển dụng đặc cách.
Và cơ chế đãi ngộ đối với thủ khoa xuất sắc nói riêng và nhân tài nói chung.
Nếu như có nguyện vọng công tác tại Hà Nội và có những vị trí phù hợp.
Thì các bạn sẽ được đãi ngộ về chế độ tuyển dụng cũng như là việc đào tạo.
Nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ cũng như là các hỗ trợ khác.
Và đặc biệt là tạo cơ hội để rèn luyện, cống hiến và trưởng thành.
Bốn năm qua, đã có hơn 1.500 thủ khoa được thành phố Hà Nội vinh danh.
Nhiều thủ khoa đã thành công trong sự nghiệp.
Có nhiều đóng góp vào sự phát triển của thủ đô và đất nước.